các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Qua hình thức mua cổ phần. Vì vậy, nhiều ý kiến cho rằng là người dân cần phải hết sức tỉnh táo trước lợi nhuận khủng mà các đối tượng đang vẽ ra để tránh nguy cơ thiệt hại mất tiền. Trang web, Zalo hay Facebook, các dự án của công ty Skyway liên tục được giới thiệu, quảng cáo.
Thông qua đó, các đối tượng tiến hành tiếp xúc, gặp gỡ riêng để tư vấn.
Tuy nhiên, Bộ Công an cho biết đây là dấu hiệu của hành vi kinh doanh đa cấp trái phép.
Thông qua hình thức đầu tư tài chính, tiền ảo, tiền điện tử.
Bộ Công an đã cảnh báo thì chắc chắn là dự án lừa đảo rồi.
Quan trọng là những người đi trước vẫn tiếp tục đi tìm gà để gỡ gạc.
Bao nhiêu bài học rồi mà nhiều người vẫn mù quáng tin theo là thế nào chứ?
Không có gì dễ dàng cả.
Thấy hoạt động của Skyway này lâu lắm rồi, nhiều người quảng cáo rầm rộ.
Telecel bất kể ngày đêm, kêu gọi đầu tư với lời hứa nước lọc.
Mà cũng có nhiều người mắc bẫy là sao nhỉ?
Hướng cảnh báo thế này mới hợp lý, Bộ Công an rà soát và cảnh báo trước.
Cho người dân để đề phòng, tránh nhiều trường hợp tiền mất tật mang.
Rồi hàng ngàn người mới làm đơn khiếu nại.
Hoan nghênh Bộ Công an.
Trên cộng đồng mạng, không ít ý kiến.
Cũng đã thẳng thắn chia sẻ câu chuyện dở khóc dở cười.
Khi mình cũng từng là nạn nhân được mời chào từ Skyway.
Có ông bạn học cùng rủ rê vô dự án này mấy năm không được.
Ông gần như cắt quan hệ luôn.
5-6 năm trước, đứa bạn rủ mua 500 đô được 14.000 cổ phần.
Bây giờ mua 1.000 đô được 100.000 cổ phần.
Có thằng em tham gia nhóm Skyway thấy đăng lên cơ hội vàng cho các nhà đầu tư.
Rồi thì đợt khuyến mãi 50%, rồi thì không mua đợt này là không còn cơ hội nữa.
Thấy đăng năm ngoái là lên sàn chứng khoán, giờ lại bảo năm 2025, may mắn là không tham gia.
Theo Bộ Công an, Skyway được thành lập ở Belarus là tập đoàn thực hiện các dự án công nghệ vận tải trên không.
Skyway hoạt động theo hình thức huy động vốn từ nhà đầu tư là tổ chức cá nhân qua hình thức mua cổ phần.
Bất kỳ ai cũng có thể trở thành nhà đầu tư.
bất kỳ ai cũng có thể trở thành nhà đầu tư bất kỳ ai cũng có thể trở thành nhà đầu tư bất kỳ ai cũng có thể trở thành nhà đầu tư

nghĩa là vừa nhận được lợi nhuận hàng tháng vừa hưởng hoa hồng khi giới thiệu được người mới tham gia

sau thời gian tối thiểu ba năm nếu nhà đầu tư không mua năm sữa cổ phần skyway cam kết trả lại tiền gốc và lãi suất bốn mỗi năm
Đã có những cảnh báo về hoạt động huy động vốn của Skyway là trái pháp luật, khuyên cáo người dân không tham gia. Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng vụ việc từ Skyway tiếp tục là hồi chuông cảnh báo để người dân cần phải rất tỉnh táo.